Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị Trung ương 13 khóa 12 của Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo viên khái quát lại những kết quả chủ yếu đạt được tại Hội nghị Trung ương 13 khóa 12 của Đảng.
Và nhấn mạnh thêm một số vấn đề để thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Ngoài các nội dung về tình hình kinh tế xã hội năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
Tiếp tục hoàn thiện các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và một số vấn đề quan trọng khác.
Báo cáo viên cũng trình bày hướng dẫn việc công bố, thảo luận, lấy ý kiến của nhân dân vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.